Tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Cùng bị xét xử về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản trong vụ án này là 13 bị cáo khác. Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh.
Viết tắt là Tập đoàn Tân Hoàng Minh, có vốn điều lệ 10.000 tỷ đồng, được bị can Đỗ Anh Dũng sáng lập từ năm một nghìn chín.
Để hoạt động theo mô hình tập đoàn, Đỗ Anh Dũng cho thành lập hoặc mua lại cổ phần vốn góp của 45 công ty.
Rồi chỉ định người đứng tên pháp nhân. Các công ty này đều hoạt động dưới sự chỉ đạo của Đỗ Anh Dũng.
Với nhiều thủ đoạn, tập đoàn Tân Hoàng Minh đã huy động được gần 14.000 tỷ đồng.
Qua việc phát hành mua bán 9 gói trái phiếu trái pháp luật. Cáo trạng xác định có hơn 6.600 khách hàng đã ký hợp đồng đầu tư trái phiếu, hợp đồng chuyển nhượng.
Và bị tập đoàn Tân Hoàng Minh chiếm đoạt 8.600 tỷ đồng. Trong đó Đỗ Anh Dũng giữ vai trò chủ mưu.
Chịu trách nhiệm về số tiền đã chiếm đoạt. Quá trình điều tra đến nay, Đỗ Anh Dũng đã nộp lại.
Và cơ quan điều tra Bộ Công an đã thu hồi tổng cộng hơn 8.600 tỷ đồng, khắc phục toàn bộ hậu quả của vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với đối tượng Nguyễn Thị Kim Phượng, trú tại huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Kết quả điều tra, một người phụ nữ tên Mai sinh năm 2005 có em trai bị bệnh nặng đang điều trị.
Tại Bệnh viện Nhi Đồng 2 tp Hcm, do gia đình không có tiền chi trả viện phí, chị Mai đã lên mạng xã hội.
Kêu gọi lòng hảo tâm của mọi người quyên góp từ thiện. Sau đó có một người thân sử dụng tài khoản Facebook Phạm Hạ.
Cũng đứng ra kêu gọi từ thiện giúp gia đình được 44 triệu đồng. Nắm bắt được thông tin trên, Phượng đã lập tài khoản Facebook.
Giả tên Phạm Hạ rồi nhắn tin cho chị Mai gửi lại số tiền 44 triệu đồng cho Phượng để hôm sau Phượng xuống trao tận tay.
Cho gia đình tại bệnh viện. Do tin tưởng người dùng mạng là Phạm Hạ là người bạn thật nên chị Mai đã hai lần.
Chuyển khoản với tổng số tiền 44 triệu đồng vào số tài khoản do Phượng cung cấp.
Sau khi chuyển khoản xong, chị Mai có trao đổi với người thân thì biết mình đã bị lừa nên đã trình báo tới cơ quan công an.
Vào cuộc, công an huyện Cư Rút đã bắt giữ Phượng tại tỉnh Ninh Thuận và thu giữ số tiền Phượng đã chiếm đoạt của chị Mai.
Công an huyện Cư Rút cũng ra thông báo ai đã từng bị Nguyễn Thị Kim Phượng lừa đảo với thủ đoạn tương tự.
Thì liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện qua đội cảnh sát hình sự để được phối hợp giải quyết.
Vào chiều ngày 18 tháng 3, thông tin từ đội cảnh sát hình sự công an quận Hoàng Mai, Hà Nội cho biết.
Đã có một số bị hại trong hai vụ cướp đêm xảy ra tại quận Hà Đông và quận Đống Đa đến trình báo.
Theo đó, bị hại đầu trong vụ cướp xảy ra vào khoảng 2 giờ ngày 5 tháng 3.
Nhóm ba thanh niên đã chở nhau trên chiếc xe Honda Wave màu đen di chuyển ở địa bàn quận Đống Đa.
Đã bị nhóm cướp đông hơn dùng hung khí truy đuổi.
Đến gần đường Giải Phóng thì ba thanh niên đi xe quay bị ngã và vứt xe bỏ chạy.
Nhóm cướp đã lấy chiếc xe này sau đó lên mạng xã hội bán được với giá 6 triệu đồng.
Bị hại thứ hai là nam thanh niên bị nhóm cướp chặn vào lúc dạng sáng ngày 15 tháng 3 tại quận Hà Đông.
Các đối tượng dùng hung khí uy hiếp, lục xoát, đánh bị hại.
Nhưng lại không lấy chiếc xe máy Honda Vision màu xám và điện thoại di động do sợ lộ tung tích.
Diễn biến của vụ việc này đã được camera của nhà dân gần đó ghi lại, cho thấy hành vi manh động của nhóm đối tượng gây án.
Công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội vừa khởi tố vụ án cưỡng đoạt tài sản đối với hai đối tượng là.
Abdul Aziz sinh năm 1969 mang quốc tịch Pakistan và Jahanbakhsh Ghiasi sinh năm 1974, quốc tịch Iran.
Vào đầu tháng 3 năm 2024 đã có ít nhất hai trường hợp là khách du lịch quốc tế đến trụ sở công an phường trình báo.
Về việc bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tổ công tác công an phường Hàng Trống đã phát hiện và yêu cầu kiểm tra hành chính hai đối tượng trên.
Aziz khai nhận làm tấm thẻ giả ở Bangkok, Thái Lan với giá 500 bạt, mục đích để đe dọa các du khách nước ngoài rồi chiếm đoạt tài sản.
Gyasi cũng khai nhận cùng với thủ đoạn trên, vào ngày 11 tháng 3 đã chặn một nam du khách người Ấn Độ tại 13 Hàng Gai, lấy đi số tiền 10 triệu đồng.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 20 giờ. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.